Tại Việt Nam, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết hiện nay châu chấu sa mạc đã gây hại tại Pakistan.
Cuối tháng 5 đã xâm nhập vào phía Bắc và phía Tây Ấn Độ, từ đó có nguy cơ vào Việt Nam.
Và trước tình hình này thì Bộ cũng đã lên phương án cũng như là kịch bản để ứng phó với châu chấu sa mạc có khả năng vào Việt Nam.
Để tránh gây hại cho nông nghiệp và bà con nông dân.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đặt ra ba mốc cảnh báo.
Cảnh báo xa, cảnh báo gần và khi châu chấu sa mạc xâm nhập vào Việt Nam.
Bộ cũng sẽ xác định các loại thuốc bảo vệ thực vật, phương tiện, phương pháp phun trừ châu chấu sa mạc.
Xác định khả năng sử dụng các thiết bị vô tuyến để giám sát đàn châu chấu khi đang bay.
Xây dựng phương án thiết lập kênh thu thập thông tin từ nhân dân, kênh báo cáo từ địa phương lên trung ương.
Đồng thời, Bộ tổ chức Dự trữ Quốc gia thuốc bảo vệ thực vật trừ châu chấu.
Ngành nông nghiệp sẽ ứng dụng bản đồ gió theo thời gian thực.
Xác định hướng di chuyển của đàn châu chấu để cảnh báo các địa phương.
Chuẩn bị nguồn lực để phòng chống châu chấu sa mạc.
Phương án bảo vệ con người và môi trường khi phun thuốc diện rộng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ phối hợp với Bộ Quốc phòng sử dụng radar quân sự.
Phát hiện sớm đàn châu chấu khi chúng mới di chuyển đến Việt Nam.
Trong trường hợp châu chấu sa mạc xâm nhập vào Việt Nam mà không qua các nước kể trên.
Thì lập tức chuyển sang phương án phòng chống trực tiếp.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ ra văn bản chỉ đạo phòng trừ châu chấu sa mạc.
Đồng thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ cảnh báo về châu chấu sa mạc trên toàn quốc.
Thông tin tuyên truyền rộng rãi về nhận biết châu chấu và biện pháp phòng chống.
Trong trường hợp đàn châu chấu sa mạc xâm nhập quy mô lớn.
Khả năng gây thiệt hại nghiêm trọng, đe dọa đến an ninh lương thực.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ phải phối hợp với Bộ Quốc phòng.
Để sử dụng phương tiện, máy bay phun thuốc trừ sâu, trang thiết bị và nhân lực để dập dịch.